Móc nối, câu kết với nhiều đối tượng cực đoan, kích động quần chúng tổ chức các cuộc tuần hành, biểu tình phản đối Formosa ở Nghệ An và Hà Tĩnh trong thời gian qua. Được các cái cá nhân tổ chức trong và ngoài nước liên hệ để nhờ để dùng tiền để thuê mình quay phim các nhà đài, ví dụ như là SBTN, Dân Luận, hay là Lao động Việt, hay là các đài như RFA có tại Mỹ. Tại đây thì là đi quay thu thập tài liệu nhiều nơi trên địa bàn là tỉnh như là Trị, Hương Khê, Kỳ Anh để mà đang gửi đi cho các tổ chức cá nhân nước ngoài.
Nhằm mục đích là tuyên truyền chống của Đảng và Nhà nước, rồi kích động quần chúng nhân dân.
Với phương châm kiên quyết, khôn khéo, lực lượng an ninh phân hóa cô lập các đối tượng để nhân dân hiểu rõ.
Đâu là âm mưu của thế lực thù địch, đâu là bản chất tốt đẹp của Đảng và chế độ.
Không nghe lời xúi dục làm bình phong cho các đối tượng tổ chức các hoạt động chống đối.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân trong các mối quan hệ, giữ vững khối đại đoàn kết toàn dân, đoàn kết lương giáo.
Có biện pháp giáo dục các đối tượng cực đoan sớm tỉnh ngộ, không vì đồng tiền mà đi ngược lại điều răn của Chúa.
và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Tranh kiên quyết trấn áp với các loại tội phạm để giữ gìn cái cương phép nước, để giữ cái ổn định chính trị xã hội.
Với cái việc là đảm bảo cái quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân, tôn trọng bảo vệ nhân dân.
Cái việc đó là đặt ra cho cơ quan công an có những cái khó khăn.
Đòi hỏi phải hết sức là linh hoạt, sáng tạo, hết sức là tỉnh táo, thực hiện cái yêu cầu là đảm bảo yêu cầu là chính trị, nghiệp vụ, pháp luật.
Những hành động chống phá sau sự cố ô nhiễm môi trường biển ở các tỉnh miền Trung chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Trong hàng loạt những mưu đồ toàn tính lật đổ chế độ, phủ nhận sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Của thế lực thù địch.
Nhưng với bản lĩnh, ý chí của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân đã tạo nên một bức thành đồng vững chắc, không gì lay chuyển được.
Trong gian nan và thách thức ấy, lực lượng an ninh luôn thể hiện là lực lượng nòng cốt trên trận tuyến đảm bảo an ninh quốc gia.
Tỏa sáng với những chiến công thầm lặng, thể hiện lòng trung thành tuyệt đối với Đảng và nhân dân.
Đập tan những ảo vọng, những mưu đồ chính trị đen tối, bảo vệ thành quả cách mạng và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau gần một tháng xét xử vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án sơ thẩm vụ án mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Hai bị cáo, trong đó có 34 bị cáo nguyên là cán bộ công tác tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Khánh Bình, tỉnh An Giang.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Cụ thể, các bị cáo Lê Thị Chi bị tuyên phạt 15 năm tù, Lê Thị Lam Phương 9 năm tù, 8 bị cáo khác.
Từ 2 đến 4 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn 34 bị cáo nguyên là cán bộ Chi cục Hải quan cửa khẩu Khánh Bình bị tuyên phạt từ 1 năm đến 6 năm tù.
Cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Các bị cáo còn lại với mức án từ 11 tháng 14 ngày đến 2 năm tù cùng về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Trong đó có 4 bị cáo được hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm 2011 đến tháng 3 năm 2013, lợi dụng chính sách hoàn thuế giá trị gia tăng của nhà nước.
Lê Thị Chi.
Trú tại huyện An Phú cùng các đồng phạm Lê Thị Lam Phương và các đối tượng khác đã gian dối sử dụng ba pháp nhân là công ty Kim Chi.
Công ty Phương Phương Tùng và doanh nghiệp Dân Thành Đô đều do Chi lập ra, mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng của các doanh nghiệp trong nước.
Các bị cáo cũng đã chi tiền bồi dưỡng cho các cán bộ hải quan, bộ đội biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, tỉnh An Giang.
Ký xác nhận lập hồ sơ xuất khẩu hàng hóa khống, không đúng thực tế cho công ty Tam Hung, công ty Leng Khiang Long của Campuchia.
Để xin hoàn thuế giá trị gia tăng, chiếm đoạt tiền ngân sách nhà nước trên 41 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án giết người gây xôn xao dư luận xảy ra tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sau 4 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án đối với 9 bị cáo.
Theo cáo trạng, ngày 18 tháng 7 năm 2016, các bị cáo Lê Thanh Tâm.
Trần Duy Luân, Trịnh Phúc Nguyên, Nguyễn Tuấn Dũng, Đào Bá Thành, Nguyễn Anh Tuấn.
Cùng nhau bàn bạc và mang theo bốn cây mã tấu đi đánh một nhóm thanh niên khác.
Khi vừa đến quán nhậu, Tâm chạy vào chém một nhát vào cổ anh Lê Minh Trường.
Trú tại phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, làm anh Trường tử vong tại chỗ.
Luân chém anh Lê Tấn Đức bị thương tích.
Xét tính chất, mức độ và hành vi phạm tội của các bị cáo.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Lê Thanh Tâm tù trung thân.
Trần Duy Luân 21 năm tù giam, 7 bị cáo khác tổng hình phạt là 45 năm tù giam.
Đồng thời buộc các bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền là 200 triệu đồng.
Cuốn ma túy quanh bụng rồi sử dụng gen nịt bụng để ngụy trang bên ngoài.
Tuy nhiên, hành vi tinh vi này của đối tượng vẫn không thể qua mắt cơ quan chức năng.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ khi đang vận chuyển 2 kg.
Ma túy tổng hợp dạng đá đi tiêu thụ.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Thị Phương, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Khi bị bắt, Phương mang theo 5 túi ni lông chứa ma túy đá có tổng trọng lượng là 2 kg.
Phương khai nhận vận chuyển số ma túy này cho một người đàn ông Trung Quốc.
Để lấy tiền công và giao hàng tại thành phố Lạng Sơn.
Ngay sau khi bắt quả tang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Phương.
Đồng thời tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với một thông tin đến từ Sóc Trăng.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền vừa bị công an phường 2 thành phố Sóc Trăng triệt phá.
Nhận được tin báo của quần chúng, công an phường 2 thành phố Sóc Trăng đã bất ngờ.
Ập vào căn nhà trên đường Nguyễn Văn Linh, khóm 2 và phát hiện 9 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bài tứ sắc ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ trên chiếu bạc.
Và người các đối tượng gần 60 triệu đồng, 9 điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo điều tra ban đầu, sòng bạc này do Đặng Thanh Sơn trú tại địa phương.
Đứng ra tổ chức để thu tiền sâu và Sơn cũng đã tham gia đánh bạc.
Trộm xe máy ở thành phố Hồ Chí Minh đang trên đường về Bình Dương để tiêu thụ.
Thì đối tượng Lê Hoàng Quang Nguyên, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị lực lượng của câu lạc bộ phòng chống tội phạm phường Chánh Mỹ.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Hiện đối tượng cùng với tăng vật đã được bàn giao cho công an quận Tân Bình.
Tp hcm để xử lý.
Vào chiều tối ngày 25 tháng 10, Công an phường phối hợp với câu lạc bộ phòng chống tội phạm Chánh Mỹ.
Đang tuần tra trên đường đoạn cầu Phú Cường thì phát hiện đối tượng Nguyên.
Đang điều khiển xe mô tô có dấu hiệu nghi vấn nên tổ tuần tra cho dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra thì phát hiện xe không có chìa khóa, nguồn điện của xe bị đứt.
Nên đã tiến hành đưa về công an phường làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyên khai nhận vừa mới trộm được chiếc xe này.
Tại một khu nhà trọ thuộc phường 15 quận Tân Bình, đang trên đường sang Bình Dương để tiêu thụ.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Khánh Hòa đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích. Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã số 20 ngày 29 tháng 8.
Đối với đối tượng Võ Quốc Huy, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Phước Lộc.
Xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cối gây thương tích và bị công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Nghiêm Xuân Mạnh, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 20, tổ 26.
Khu tập thể Văn Công, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Mang Phia, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Sông Cạn Trung.
Xã Cam Thịnh Tây, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, bị công an thành phố Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.